Cảnh sắc hùng vĩ, rung động lòng người.
Nhằm giới thiệu cảnh sắc thiên nhiên đa dạng, những công trình kiến trúc độc đáo.
Phản ánh đời sống văn hóa tinh thần đặc sắc của con người Việt Nam ở mỗi vùng miền.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 4 năm 2017 với chủ đề Việt Nam đất nước con người.
Sẽ đóng vai trò như một hướng dẫn viên du lịch tận tình, hướng dẫn du khách du ngoạn và khám phá giải đất hình chữ S đầy độc đáo này.
Sau đây thì tôi xin được nhường lời lại cho người đồng hành cùng tôi. Vâng, nhà báo Minh Trí. Cảm ơn Thúy Quỳnh. Thưa quý vị và các bạn, như thường lệ, một thành phần không thể thiếu được trong chương trình của chúng ta ngày hôm nay đó là thành viên ban giám khảo. Tôi xin trân trọng.
Vũ Anh Tuấn, Phó phòng ảnh báo Nhân dân, nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến và nhà báo Việt Văn đến từ báo Lao động. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn sự có mặt của các vị ban giám khảo.
Kiến thức nhiếp ảnh, anh Tuấn luôn tìm tòi, phát hiện ra những góc máy mới, những cách nhìn độc đáo để lưu giữ trọn vẹn những khoảnh khắc đẹp nhất của đời sống.
Với các thành viên trong câu lạc bộ, Đào Anh Tuấn luôn là một người không ngừng học hỏi.
Và rất nhiệt huyết đối với nghệ thuật nhiếp ảnh.
Tuấn thì nó có rất là nhiệt tình, năng nổ.
Và đặc biệt cái ưu điểm là với cái con mắt nghiệp vụ nữa.
Có học qua kiến trúc thì nó thể hiện cái tính kiến trúc.
Cái tính mỹ thuật vào trong nhiếp ảnh.
Một bức ảnh có giá trị còn hơn cả nghìn lời nói.
Và đó mới chính là giá trị đích thực của nhiếp ảnh.
Đối với Đào Anh Tuấn, nguyên tắc này được vận dụng một cách uyển chuyển và linh hoạt hơn.
Anh coi mỗi một khuôn hình, một khoảnh khắc mà người nghệ sĩ nắm bắt được.
Dường như là sự chắt chiu của tâm hồn.
Nghệ thuật biến đổi không ngừng và để theo kịp.
Người nghệ sĩ phải luôn làm mới bản thân.
Với Đào Anh Tuấn cũng như vậy.
Anh luôn rèn luyện, thử thách bản thân qua các cuộc thi ảnh.
Và trong đó cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam chính là nơi mà anh tìm đến.
Cảm trước những cảnh sắc thiên nhiên thì có lẽ một người bình thường cũng sẽ trở thành nghệ sĩ thực thụ, phải không anh?
À, chính xác.
Với mong muốn ghi lại những cảnh sắc tươi đẹp của quê hương đất nước, con người Việt Nam.
Các tay máy từ khắp mọi miền Tổ quốc đã nhiệt tình hưởng ứng tham gia chủ đề Việt Nam đất nước con người.
Và trong số tháng 4 năm 2017 này.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 1.500 tác phẩm dự thi của 120 tác giả trên cả nước.
Trải qua quá trình chấm giải chọn lọc kỹ càng.
Ban giám khảo đã chọn ra 15 tác phẩm lọt vào vòng chung kết của chương trình.
Và sau đây xin mời quý vị và các bạn hướng lên màn hình để theo dõi một phóng sự ngắn.
Về công tác chấm giải của các thành viên ban giám khảo.
Với hơn 1.500 tác phẩm gửi về dự thi.
Mỗi bức ảnh là một khoảnh khắc.
Một câu chuyện bao hàm nhiều ý nghĩa sâu sắc và nhân văn về vẻ đẹp đất nước.
Con người Việt Nam đang đổi mới và vươn lên mạnh mẽ từng ngày.
Các thành viên trong ban giám khảo đã phải rất khó khăn.
Để đưa ra lựa chọn cho 15 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Hãy cùng nghe cảm nhận của họ đối với những tác phẩm tham dự chủ đề lần này.
Về thể loại lần này thì các tác phẩm gửi đến là có số lượng rất là nhiều và cái chủ đề rất là rộng.
Vì thế chúng ta có thể thấy một cái bức tranh rất là toàn cảnh.
Rất đa dạng, muôn màu muôn sắc của đất nước, vẻ đẹp đất nước con người Việt Nam.
Những bức ảnh rất là tốt, thể hiện được những cái nét đẹp văn hóa của người Việt Nam.
Trong sinh hoạt đời thường, những khoảnh khắc rất là tốt.
Những cảnh đẹp về đất nước con người thì nó rất là mạnh.
Tuy nhiên có những cái ảnh bị lạm dụng kỹ thuật.
Lạm dụng góc rộng nhiều quá, lạm dụng mắt cá.
Rồi các thứ và nó tăng màu không cần thiết.
Thì những cái ảnh ấy nó mất đi cái hơi thở cuộc sống.
Chủ đề Việt Nam đất nước con người vì cái chủ đề nó rộng.
Cho nên là mình cũng phải lựa chọn tác phẩm làm sao nó hài hòa.
Nó vừa làm sao nó bám được cái chủ đề.
Và bám sát vào cái chủ đề.
Nhưng đồng thời nó phải có cái tính phát hiện.
Trong cái số ảnh của tác giả gửi đến.
Cũng có những cái ảnh có cái sự thể hiện tương đối mới.
Trải qua quá trình chấm ảnh và chọn lọc của ban giám khảo.
Năm tác phẩm xuất sắc nhất đã lọt vào vòng bình chọn.
Tác phẩm số 1, Trên đỉnh Tà Xùa, tác giả Nguyễn Vũ Hậu, Phú Thọ.
Tác phẩm số 2, Hạt điều xuất khẩu, tác giả Ngô Công Hoàng, Bình Dương.
Tác phẩm số 3, Tới lớp, tác giả Nguyễn Vũ Hậu, Phú Thọ.
Tác phẩm số 4, Nụ cười Mông, tác giả Phạm Đức Minh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 5, Bình minh trên cổ cò, tác giả Huỳnh Nam Đông, Đà Nẵng.
Tác phẩm số 6, ảnh bộ Vì Tổ quốc thân yêu, tác giả Thân Tình, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 7, Mùa hè xanh, tác giả Nguyễn Trọng Dương, Bình Dương.
Tác phẩm số 8, ảnh bộ Kỳ diệu hang tiên, Quảng Bình, tác giả Đinh Công Tâm, Sóc Trăng.
Tác phẩm số 9, Lên đường bảo vệ Tổ quốc, tác giả Thân Tình, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 10, Quê hương khởi sắc, tác giả Hiếu Minh Vũ, Đồng Tháp.
Tác phẩm số 11, Sắc màu cuộc sống, tác giả Lê Đức Thành, Quảng Bình.
Tác phẩm số 12, Vượt đèo, tác giả Trần Phước Thảo, Bình Thuận.
Tác phẩm số 13, Thu hoạch lúa đông xuân tại Tân Trụ, Long An, tác giả Võ Văn Bằng, Long An.
Tác phẩm số 14, Cá tra, nguyên liệu cho xuất khẩu, tác giả Hiếu Minh Vũ, Đồng Tháp.
Tác phẩm số 15, ảnh bộ Nhịp sống miền biển, tác giả Hoàng An, Quảng Bình.
Sau đây chúng tôi xin giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, một giải nhì và một giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo.
Các thành viên ban giám khảo chọn ra 15 tác phẩm từ hơn 1.500 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Vòng thứ hai, sau khi phân tích và bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Từng thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra 3 bức ảnh giải ba, 2 bức ảnh đề cử giải nhất và giải nhì.
Căn cứ kết quả nói trên thì ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì và ba giải ba.
Trước khi vào vòng bình chọn 15 tác phẩm, tôi xin phép được hỏi nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Một chút về quan điểm của ông như thế nào về 1.500 tác phẩm này ạ?
Chính cái đề tài của mình tạo điều kiện cho người ta có thể chụp một cách thỏa thích.
Chúng tôi trong ban giám khảo và tôi chắc là kể cả những người ảnh.
Cũng cảm thấy là khi mình quyết định mình gửi tấm ảnh đến cho ban tổ chức.
Thì mình chụp nhiều như vậy thì mình chọn cái gì?
Đề tài nào cũng đều hay cả, đề tài nào cũng đều là đáng.
Mỗi một cái đề tài nhỏ đều có thể tổ chức một cuộc thi riêng.
Chúng tôi hy vọng là cuộc chấm lần này cũng là để cho độc giả và các bạn.
Cùng chúng tôi suy nghĩ xem là vậy thì hàng ngày chúng ta là một nhà báo, chúng ta làm nhà nhiếp ảnh.
Thì chúng ta diễn đạt cái gì về đất nước mình nhỉ?
Những đề tài sâu thì sẽ làm cho người ta có cái dễ, nhưng có cái khó là người ta đi thật sâu.
Lần này chung chung rất nhiều. Nhưng tôi phải nói lại, đất nước mình đẹp quá.
Trong 1.500 tác phẩm mà để ban giám khảo chọn ra 15 bức, tức là tỷ lệ là 1.
Thì đây là một cái bài toán quá khó cho ba vị giám khảo đúng không ạ?
Vậy thì quan điểm của ông Vũ Huyến như thế nào về 15 bức ảnh mà đạt vào trong vòng chung kết này ạ?
Tôi thì không nghiêng về tính chất là cứ phải đầy đủ đề tài đâu.
Trong từng cái thể loại đó thì chọn là cái gì nó mới hơn, mới hơn về cách nhìn, tìm ý nó lạ hơn.
Và cái cách sử dụng ống kính, cách bố cục làm sao cho nó khác.
Đây là những cái tốt hơn trong số những cái đó.
Xin phép hỏi nhà báo Việt Văn một chút là anh cảm nhận nào về 15 bức ảnh mà đạt vào trong vòng chung kết ạ?
Mà đối với tôi thì xem cũng rất nhiều. Các bạn biết là hiện nay một ngày lên Facebook.
Rồi các mạng xã hội lên rất là nhiều ảnh.
Khi tôi ảnh đọng lại chính là có cảm xúc, tức là chạm vào trái tim người xem. Thực sự là như thế.
Những bức ảnh nào bạn cảm thấy xao động trong lòng, bạn cảm thấy rằng là nó đem lại một cái sự mới mẻ.
Và muốn dao động được thì bạn phải sáng tạo.
Người chụp ảnh đó kết nối được với đối tượng chụp và sự kết nối đó truyền cho người xem được.
Vì có những ảnh tôi cảm giác tác giả có thể kết nối được nhưng không truyền cho người xem được.
Thì cái sự liên kết giữa người xem ảnh và người chụp không có, vì cái bức ảnh bị loại.
Có những bức ảnh rất đẹp nhưng kỹ thuật đẹp về kỹ thuật.
Đẹp bằng cách chuẩn ánh sáng, tất cả các thứ, nhưng cảm xúc không có.
Trong cái quá trình mà chấm và chọn từ 1.500 bức ảnh để ra 15 bức thì nhà báo Việt Văn có gặp khó khăn gì không ạ?
Tôi nghĩ rằng là không khó khăn, bởi vì tôi cảm giác là mình khi mình xem nhiều rồi.
thì ấn tượng của mình đọng lại cái nào đập mắt mình đầu tiên
Ấn tượng đầu tiên là quan trọng.
Sau đó mình mới xem tiếp, sau khi cảm xúc rồi mình quyết định là cái này như thế nào.
Lúc ấy mới quan tâm đến bố cục, câu chuyện, nhân vật như thế nào.
nhưng cảm xúc đầu tiên là quan trọng và tôi nghĩ là đều ấy không sai
Thưa nhà báo Vũ Anh Tuấn, thì trong một cái thời gian dài làm cái công tác là chấm và làm giám khảo ảnh trong các cuộc thi.
Thì ông có bị nhàm chán hay là bị lặp lại những cái cảm xúc?
Chỉ có những bức ảnh nào mà xuất hiện nhiều quá thì có thể tạo ra chúng tôi cái yếu tố là nhàm chán.
Còn qua cái số lượng mà tác phẩm mà gửi đến thì cũng có những bức ảnh cũng rất là tốt.
Vì chính cái chủ đề rộng cho nên rất nhiều cái bức ảnh đẹp.
Nhưng mà cũng có cái.
Cái dở cái là vì những cái bức ảnh đó lại xuất hiện quá nhiều lần rồi.
Hoặc là nó tương đối giống nhau rồi.
Nên tiêu chí của chúng tôi là làm sao mà.
Cái cần là phải tìm những bức ảnh mà nó phải có cái sự sáng tạo và có cách nhìn mới mẻ.
Xin phép được hỏi nhà báo Việt Văn một chút là trong 15 tác phẩm này thì anh thực sự ấn tượng với bức nào nhất ạ?
Thực ra trong cái này là có cái ảnh đơn và ảnh bộ.
Thì tôi ấn tượng cái bộ ảnh chụp hang động.
Nó thể hiện được cái sự công phu cả về người chụp.
Sự kết nối được với.
Cái cảnh vật đấy rất là đẹp.
Những hang động, những góc máy.
Những góc máy rất là tốt.
Ánh sáng tốt.
Nó là một bức ảnh tôi nó tương đối là hoàn hảo.
Nó cảm giác rằng là.
Cái tiềm năng du lịch của Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng là bức ảnh, bộ ảnh đó là bộ ảnh xuất sắc.
Một cái bức ảnh thứ hai mà thích là bức ảnh chụp ở Hội An.
Khi mà bức ảnh mà chụp nó một cái khoảnh, một cái câu chuyện cuộc sống nó rất là hay.
Nó cảm giác như là hai cái câu chuyện.
Câu chuyện của người đàn bà với con chó.
Một câu chuyện của một đôi mới cưới, vợ chồng mới cưới.
Cái khoảnh khắc đấy tôi nghĩ là rất thú vị.
Thế còn anh Vũ Huyến thì sao ạ?
Khi giám khảo là bọn tôi cố gắng phải làm sao để giữ được khách quan.
Chúng tôi không để ý đến những cái đề tài nó quá hoành tráng người ta ép vào.
Mà chúng tôi lại thích một cái gì đó dung dị.
Rất muốn là chụp được cái dòng chảy của cuộc sống.
Tức là nó không chỉ là vẻ ngoài.
Mà chụp được cái dòng bên trong.
Một Việt Nam đang vận động.
Một Việt Nam đang vận động có nghĩa là Việt Nam đang có cả những cái mặt chưa thật tuyệt vời.
Nhưng mà nó đang vận động.
Thế còn anh Vũ Anh Tuấn thì sao?
Tôi có thích cái bức ảnh số 1 này.
Những bức ảnh những trẻ em đi chơi ở trên miền núi.
Những cái tốp trẻ em trông nó cũng rất là sinh động.
Và cái cách chụp của cái tác giả này cũng rất là tốt.
Cái cú bấm máy phải nói là cũng tương đối là hoàn hảo.
Đằng sau lại có cả núi non mây miếc.
Trông nó trông cái không gian nó thoáng đãng.
Mà cái tuổi thơ tôi thấy trông cũng đáng yêu.
Và trong bức ảnh nó rất là động.
Vâng, cái sinh động.
Hoặc là ví dụ như cái bức ảnh đua xe đạp.
Tác giả lựa chọn cái vị trí góc chụp tôi nghĩ là cũng là rất tốt.
Họ chờ ở trên cái đỉnh dốc.
Để thấy cái sự quyết liệt của những cái tay đua đang bứt phá về về đích.
Hay là những cái bức ảnh như là ở bức ảnh ruộng kia thì nó có thể đây góc nhìn lạ.
Một cách chụp mới.
Họ sử dụng bằng flycam.
Cucu.
Nó tạo hình khối.
Cũng tạo hình khối cũng tương đối đẹp.
Hay như là cái bộ ảnh Nhịp sống miền biển.
Thì tôi nghĩ là có thể là cái bộ ảnh đó nó cũng.
Nếu mà những bức ảnh đơn lẻ.
Thì có thể là chưa thuyết phục được.
Nhưng mà nó đi vào cái bộ ảnh đó.
Thì tôi nghĩ là cũng khá ổn.
Thấy được cái sự sống của người dân miền biển.
Sau cái sự cố môi trường.
Sau của một năm trời.
Giờ là cuộc sống của người dân của các tỉnh miền Trung đã trở lại.
Tôi thấy đây là một cái bộ ảnh đấy nó cũng rất có ý nghĩa.
Bức ảnh bình minh mà.
Tôi nhìn cái bức ảnh này trông rất rất đơn giản.
Bình dị thôi.
Như anh em chúng tôi trao đổi với nhau.
Là bức ảnh đó nó cũng không lấy gì là gọi là nó đường nét hay tạo hình.
Nó ghê gớm cả.
Nhưng người ta nhìn vào đấy.
Nó cảm thấy một cái quê hương trông nó yên bình.
Một con đò nhỏ trông nó giữa một buổi sáng.
Trông nó thanh bình.
Thì chúng tôi cũng lựa chọn vào đây.
Tôi nghĩ là 15 bức ảnh vào đây là đều là những bức ảnh tốt cả.
Thưa ông Vũ Huyến.
Thì trong cái thời gian trước là có một cuộc tranh cãi nảy lửa giữa các nghệ sĩ nhiếp ảnh về câu chuyện là chụp ảnh bằng flycam.
Là đấy là con người chụp hay là máy móc chụp.
Tức là rất là nhiều người phản đối.
Họ cho rằng đấy là lạm dụng vào máy móc nhiều quá.
Thế quan điểm của ông như thế nào khi ông quyết định lựa chọn cái bức ảnh số 13 này vào?
Đây nó tạo ra một cái đường nét lạ.
Chính cái đường nét lạ.
Cho nên nó tạo ra một cái sự hấp dẫn nào đó về bố cục, màu sắc.
Và đặt cái hình ảnh của cái máy vào đấy là tốt.
Cái này nó khác so với ảnh khác.
Bởi vì những cái khác là không chiếm được độ cao.
Thì hiện nay flycam được dùng trong rất nhiều.
Mà nó không chỉ để dùng trong nghệ thuật.
Nó dùng trong dịch vụ.
Tôi cho là đây là một cái rất là tốt.
Nhưng mà cái tính chủ động hoàn toàn.
Sự sáng tạo mà đòi hỏi người sáng tạo hoàn toàn bằng flycam.
Thì hiện nay theo tôi biết là trên thế giới chưa hẳn các cuộc thi sáng tạo và nghệ thuật người ta chấp nhận.
Nhưng nếu để áp dụng trong cuộc sống.
Thì tôi cho rằng là nó hiệu quả vô cùng.
Hiệu quả vô cùng.
Tôi cũng muốn kết nối với cái tác giả.
Thì tôi muốn xem tác giả mà chụp cái bức ảnh cái số 11.
Tức là cái bức ảnh mà một cái đám cưới ở Hội An.
Từ hôm chấm đến giờ.
Tôi cứ suy nghĩ là không biết là đây là tác giả.
Là người mà đi chụp.
Chụp ảnh dịch vụ.
Đi dịch vụ.
Và gặp một cái tình huống đó.
Hay là cái tác giả mà đang trên đường đi.
Mà thấy có cái đám cưới của một cái đám cưới.
Mà có người đang chụp dịch vụ đấy.
Thì họ cũng vồ chộp được cái bức ảnh đó.
Và ngay sau đây nhờ tổ thư ký kết nối.
Tới tác giả Lê Đức Thành.
Đến từ Quảng Bình.
Chúng tôi đang ở trường quay của truyền hình Nhân dân.
Cái ảnh, bức ảnh của anh ấy.
Thì là hiện giờ đã lọt vào cái top 15.
Thế và cá nhân tôi.
Và cũng có một số.
Anh em trong giám khảo cũng.
Cũng rất thích bức ảnh này.
Thế và cũng muốn anh chia sẻ.
Cái bức ảnh này.
Với cả anh em chúng tôi được biết.
Cái bức bức mà đặt tên là Sắc màu cuộc sống phải không anh?
Bức ảnh Sắc màu cuộc sống.
Vâng, tôi muốn anh chia sẻ với cả chúng tôi.
Về bức ảnh đấy.
Dạ vâng. Anh ơi, cái bức ảnh này.
Thì Thành chụp vào năm.
2014. Thực ra cái đám cưới này là cái.
Cô dâu chú rể.
Là do cái tổ thợ ảnh.
Họ đi chụp dịch vụ.
Khi đó thì Thành đi qua thì.
Lúc đầu là cũng không không định chụp cái bức ảnh đó anh ạ.
Nhưng mà sau đó thì.
Nhìn quay lại thì thấy chị bán ở cửa hàng ấy.
Với lại thấy cái con chó.
Thì thấy cái cảnh hay quá.
Thế là mới quay lại chụp.
Trong cái cảm nhận.
Về chụp bức ảnh ấy.
Nó cũng rất là tình cờ.
Cờ mấy khoảnh khắc nó rất hay.
Vâng, rất cảm ơn anh Thành.
Tôi cũng cảm nhận được đây là bức ảnh.
Và nó ghi được cái khoảnh khắc.
Cuộc sống thường ngày.
Nó rất bình dị.
Tôi xin cảm ơn anh.
Nhà báo Việt Văn có muốn kết nối với cả một tác giả nào không ạ?
Tôi muốn hỏi về cái bức ảnh số 1 ấy.
Và sau đây lại nhờ.
Tổ thư ký kết nối với cả tác giả Nguyễn Vũ Hậu.
Đến từ tỉnh Phú Thọ.
Alo, tôi gặp anh Hậu một chút ạ.
cái bức ảnh của anh mà chúng tôi đều thích
Là vì cái không khí cuộc sống.
Cái khoảnh khắc rất là đẹp.
Tôi muốn hỏi thêm một chút là bức ảnh đó là.
Mình dựng, dàn dựng.
Sau đó chụp cái khoảnh khắc trong dàn dựng.
Hay là khoảnh khắc tại chỗ.
Anh tình cờ chứng kiến.
À, cái bức ảnh này.
Báo cáo các anh là.
Hoàn toàn là một khoảnh khắc rất.
Ngẫu nhiên.
Tôi đi qua và tôi đứng cách.
Những cái em bé đang chơi này.
Một khoảng cách rất xa.
Và tôi đang dùng một cái ống kính tele.
Để tôi chụp.
Cho nên là.
Là các em không hề biết rằng.
Tôi chụp và nó hoàn toàn là chụp.

anh ơi tôi hỏi một chút
Anh Hậu một chút là.
Trong cái bức ảnh này.
Anh chụp bao nhiêu frame ạ?
Cái bộ ảnh.
Tôi chụp rất là nhiều.
tôi chụp có lẽ đến
khoảng đến hơn chục bức

Bức với lại các nhiều hình ảnh khác nhau về cái hoạt động này của các em rất tự nhiên ạ.
Dạ.
Cái vùng này.
Là anh nói rõ thêm.
Các cháu này.
Các cháu trong cái giờ chơi.
Của ngày bình thường.
Hay là cái lúc các cháu đi.

vì là ở trên đỉnh tà xuân
Lúc vào buổi chiều.
cho nên là cái ánh sáng nó rất là vàng
Tà Xùa cái lúc này mặt trời nó rất.

Rất cảm ơn anh Ngọc.
Theo cá nhân tôi.
Tác giả rất là khéo trong kỹ thuật.
Là anh ta khép một cái khẩu độ.
Rất là tới.
Tức là thường là những người sử dụng ống tele.
Vào chụp khoảnh khắc bao giờ họ cũng để.
Cái khẩu độ rất là mỏng.
Để cho ảnh bị xóa đằng sau.
Chẳng hạn để tách bạch nhân vật.
Thì trong cái này thì tôi nghĩ là.
Tối thiểu tác giả chắc phải để khẩu.
Tối thiểu là 4 hoặc là 5.6 gì đó.
Thì họ mới có thể lấy được mỗi khoảng nét.
Rất là phù hợp.
Như thế này được. Mà rất nhanh.
Và như thường lệ sau đây là.
Ban giám khảo sẽ đưa ra lựa chọn của mình.
Bằng cách bỏ phiếu.
Trên tay tôi lúc này là phiếu bình chọn.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Nhưng mà trước khi bước vào thời điểm chính của chương trình.
Là thời điểm mà các thành viên trong ban giám khảo.
Bình chọn tác phẩm đoạt giải ba.
Và đề cử giải nhất nhì.
Thì chúng ta sẽ đến với tiểu mục Câu chuyện sau mỗi bức ảnh.
Trong số hơn 1.500 tác phẩm.
Mà ban tổ chức nhận được.
Thì có một tác phẩm ảnh gây ấn tượng sâu sắc với ban tổ chức.
Đó là bộ ảnh Việt Nam Tổ quốc tôi.
Của tác giả Vinh Hiển.
Đến từ miền đất Nam Bộ Vĩnh Long.
Với tình yêu, lòng cảm mến.
Trước vẻ đẹp của Giang Sơn gấm vóc.
Nhiếp ảnh gia Vinh Hiển.
Đã ghi lại hành trình từ Bắc tới Nam.
Từ cột cờ Lũng Cú tới mũi Cà Mau.
Với những hình ảnh chân thực nhất.
và ngay sau đây thì chúng ta hãy cùng chiêm ngưỡng
Bộ ảnh Việt Nam Tổ quốc tôi.
Và cùng tìm hiểu kỹ hơn hoàn cảnh sáng tác.
Những kỷ niệm khó quên của tác giả dọc đường bấm máy qua phóng sự sau.
Đầu trời ngất đỉnh Hà Giang.
Cà Mau mũi đất.
Mỡ màng phù sa.
Trường Sơn chí lớn ông cha.
Cửu Long lòng mẹ.
Bao la sóng trào.
Những người con đất Việt.
Luôn tự hào về Tổ quốc Việt Nam tươi đẹp.
Nhưng cũng rất anh dũng, kiên cường.
Tự hào trước vẻ đẹp của đất trời.
Của một Việt Nam.
Đang chuyển mình mạnh mẽ.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Vinh Hiển.
người con của vinh hiển
Của mảnh đất Nam Bộ.
Anh Dũng Vĩnh Long.
Đã gói trọn tình yêu.
Niềm tự hào của mình.
Đối với quê hương đất nước.
Thông qua bộ ảnh.
Việt Nam Tổ quốc tôi.
Trong cuộc đời của mỗi người.
Được đặt chân đến những vùng đất thiêng liêng.
Luôn mang lại một cảm giác.
Hết sức đặc biệt.
Anh đã cụ thể hóa cảm xúc của mình.
Bằng việc ghi lại phong cảnh.
Của những địa danh tiêu biểu nhất.
Khắp từ Bắc chí Nam.
Cú, điểm cực Bắc cho đến mũi Cà Mau, điểm cực Nam của Tổ quốc.
Để ghi lại những hình ảnh chân thực nhất.
Về vẻ đẹp thiên nhiên đất nước.
Thông qua bộ ảnh.
Việt Nam Tổ quốc tôi.
Những địa danh, cảnh đẹp hùng vĩ của đất nước.
Đã trở nên gần gũi.
Sống động đến lạ thường.
Để hoàn thành bộ ảnh này.
Anh phải mất một khoảng thời gian khá dài.
Và gặp không ít khó khăn.
Nhưng mỗi lúc cảm thấy nản lòng.
Anh lại nhận được sự động viên lớn.
Từ bạn bè, gia đình.
Và chính người cha ruột của mình.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Nguyễn Bách Thảo.
Đây là một bộ ảnh là.
Có tâm đắc.
Và có đầu tư.
Và có lao động bằng trí tuệ.
Bằng sức lực.
Bằng cái sự đóng góp của nhiều người.
Và cũng từ cái bộ ảnh đó.
Hội đồng thẩm định đánh giá cao.
Về cái kết quả.
Công nhận Hiển.
Là nghệ sĩ nhiếp ảnh đặc biệt xuất sắc.
Của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Là người làm cha làm mẹ.
Rồi những người mà.
Đã từng dìu dắt.
Hiện từ những bước đi ban đầu.
Mà bây giờ hiện trưởng thành như vậy thì.
Thực sự là nó đều hạnh phúc.
Xuất thân từ một gia đình có truyền thống nghệ thuật.
Ngay từ nhỏ.
Anh đã được làm quen với nhiếp ảnh.
Nhưng chỉ sau khi tốt nghiệp đại học.
Vinh hiển mới bắt đầu chính thức.
Theo đuổi bộ môn nghệ thuật này.
Trong giới nhiếp ảnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cái tên Nguyễn Vinh Hiển.
Đã trở nên rất quen thuộc.
Cầm máy hơn 20 năm.
Thì có hơn 10 năm.
Anh tham gia sáng tác ảnh nghệ thuật.
Tuy thời gian không quá dài.
Nhưng Nguyễn Vinh Hiển.
Giành được gần 200 giải thưởng nhiếp ảnh.
Trong nước và quốc tế.
Anh cũng từng là nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Trẻ tuổi nhất.
Được phong tặng danh hiệu.
Nghệ sĩ xuất sắc năm hai nghìn.
Của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Nhiếp ảnh nó là ngành đen.
Là ngành đam mê của mình.
đã trở nên rất quen thuộc
Sống, nghề nghiệp của mình.
thì có hơn hai mươi năm
Mình gắn liền cái máy ảnh từ khi mình.
giành được gần hai trăm linh giải thưởng nhiếp ảnh việt nam
Cuộc sống mưu sinh của gia đình.
Thời gian đầu thì mình thích chụp là trẻ em, mình thích chụp đời thường.
Nhưng mà sau này những năm gần đây thì mình.
Chuyển qua phong cảnh và con người trong mọi miền của Tổ quốc. Việc.
Nguồn cảm hứng sáng tác đối với Nguyễn Vinh Hiển là điều.
Rất quan trọng. Với Nguyễn Vinh Hiển.
giành được phong tặng danh hiệu
Trong sáng tác. Bộ ảnh Việt Nam đất nước.
Đã được thực hiện trên tinh thần đó. Hình ảnh đất.
Nước Việt Nam.
Với những danh lam thắng cảnh, thiên.
giành được phong tặng danh hiệu
Cảm xúc, mang theo thật nhiều tình yêu, sự tự hào.
giành được phong tặng danh hiệu
Xong phóng sự vừa rồi thì tôi chợt.
Nhớ tới những câu thơ hào sảng của nhà thơ Huy Cận.
Sống vững chãi 4.000 năm sừng sững, lưng đeo gươm, tay.
Mại bút hoa, trong và thực, sáng hai bờ suy tư.
nuôi tân thân không thể giả lời
Không để quý vị và khán.
Xin phép được công bố 3 tác phẩm đạt giải ba.
Và tác phẩm đầu tiên đó là bộ ảnh Nhịp sống miền biển của tác giả Hoàng An đến từ Quảng Bình.
Và tác phẩm đoạt giải ba thứ hai đó là tác phẩm Vượt đèo của tác giả Trần Phước Thảo đến từ Bình Thuận.
Và tác giả đạt giải ba cuối cùng là tác phẩm Trên đỉnh Tà Xùa của tác giả Nguyễn Vũ Hậu đến từ Phú Thọ.
Vâng, xin được chúc mừng ba tác giả đã đạt giải ba của chương trình.
Ngay bây giờ thì xin phép được trao đổi với ban giám khảo chia sẻ một chút về ba tác phẩm đạt giải ba này ạ.
Vâng, đầu tiên xin mời ban giám khảo Vũ Huyến ạ.
Cả ba bức ảnh này thì tôi cũng đều chọn ngay từ lúc mà gọi là lựa từ 1.500 bức.
Mỗi một ảnh nó có một cái thú vị, một cái hay riêng.
Thế nhưng mà cái mà sôi động, một cái cuộc sống sôi động, hiện đại mà có thể nói sảng khoái của hôm nay.
Thì chính là bức ảnh của Trần Phước Thảo.
Chúng ta nhìn thấy Việt Nam hôm nay, nếu mà nhìn qua chỗ này.
Ta mới thấy rằng không chỉ là lễ hội, không chỉ là lao động, không chỉ là vất vả.
Mà cuộc sống bây giờ cũng rất là đẹp, rất đáng sống.
Cái thứ hai là cái bức ảnh trên đỉnh Tà Xùa, bức ảnh cũng đẹp.
Còn cái bộ ảnh miền biển thì tôi phải nói là cái giá trị về thông tin.
Nếu như hai bức ảnh này có thể rằng là tôi phải nói thật, ở cuộc thi nào cũng được.
5 năm trước, 10 năm trước vẫn có thể được ngày nay.
Thế nhưng mà cái bức ảnh miền biển thì phải nói là nó đang.
Đặt ra một vấn đề tương đối cập nhật. Chúng ta phải nói cũng rất vui.
Mà đặc biệt biển miền Trung bây giờ đã trở lại hoạt động bình thường.
Tôi cho rằng là cái tác giả này cũng tương đối cập nhật với những vấn đề quan tâm.
Với nội dung này, nếu như tác giả bố trí mà kết cấu.
Một cách logic hơn nữa, đặc biệt là mối quan hệ giữa các ảnh với nhau.
Thì tôi nghĩ là có thể nó lên giải cao nữa.
Những cái ảnh về cái cá mà coi như bầy đàn cá hơi nhiều.
cái góc trục
Cái góc chụp.
Chủ yếu là góc chụp từ trên xuống.
Nó không đa dạng.
Nó không đa dạng.
Hai là rất thiếu những cái chân dung.
Nếu anh lấy một cái tít là nhịp sống miền biển.
Thì quả thật đề tài còn rộng nữa.
Kể cả những trẻ con miền biển.
Kể những người phụ nữ ở nhà khâu lưới chờ chồng.
Kể những cái chợ cá.
Kể cả những bà già người ta cùng với con.
Thế nhưng đây chủ yếu anh là đánh cá.
Thật sự cái tít đó chưa thật là kỹ lắm.
Và tác giả chưa thật kỹ lắm trong việc sắp đặt.
Chính vì vậy.
Nó mới ở giải này.
Nhà báo Việt Văn có ý kiến gì không ạ?
Tôi nghĩ rằng là thực ra thì.
Ba tác phẩm này là đều tốt cả.
Nhưng mà tuy nhiên nó đều có những cái nhược điểm.
Để có thể chỉ dừng ở giải ba, không cao hơn nữa.
Tôi nói ví dụ cái bộ ảnh Nhịp sống miền biển thì tôi đồng ý với anh Huyến.
Tức là chúng ta thiếu những cái cận cảnh.
Những cái góc máy close up cận cảnh.
và chúng ta thiếu một cái trẻ đá mảnh chúng ta
Chúng ta cảm giác là nhìn tổng thể là ổn.
Nhưng nhìn sâu một chút thì nó không đọng lại.
Cái gì mạnh mẽ chúng ta.
Thông tin tốt, báo chí tốt.
Nhìn nó màu sắc cuộc sống.
Nó tính chất một tính chất nó hơi thở cuộc sống nó có.
trong khi đó cái bức ảnh trên hình tà xuôi là khoảnh khắc tốt
Một khoảnh khắc mà người ta cảm giác rằng rất thú vị.
Những đám mây rồi tất cả nó hài hòa với nhau.
Tác giả chụp rất là khéo.
những cái bước chân đi các bạn ấy những bước chân đi
Những gương mặt, những khoảng cách rất vừa phải.
Những cái cự ly rất hài hòa.
Màu sắc rất đẹp, tất cả.
Nhưng thấy rằng là chúng ta chứng kiến quá nhiều.
những bức ảnh trẻ con đẹp rồi
Vì thế dù rất đẹp cũng không thể nào để lên cao quá được.
Chúng tôi phải thừa nhận như thế.
Thì đến cái bức ảnh vượt đèo.
Tôi thấy rằng bức ảnh đó là bức ảnh tốt.
Nhưng bản thân tôi thì thấy cái bức ảnh cũng vừa thôi.
Tức là tôi không cảm giác mạnh lắm.
Tôi cảm giác là bức ảnh nó chụp đúng chỗ.
Đúng, nhưng tôi cần cái gì đó nó phiêu hơn.
Tôi cần một cái gì đó đột biến hơn trong bức ảnh.
Một cái cảm giác thôi thúc tìm hiểu đặt ra của mình.
Thì không có.
Vì thế bức ảnh nó chỉ dừng ở như thế thôi.
Đã là ba cái bức ảnh vào đây giải ba.
Thì tôi nghĩ là.
Cái sự lựa chọn của chúng tôi là có thể là không tuyệt đối.
Cái mà có thể ra còn thiếu sót.
Một cái chút này chút khác.
Nhưng mà ví dụ như cái bức ảnh Nhịp sống nhịp biển.
Thì tôi nghĩ là như các anh phân tích.
Thì đúng là bản thân nhà nhiếp ảnh.
Thì đòi hỏi những hình ảnh nó phải.
Nó phải đặc biệt hơn.
Thế nhưng mà nhiều cái cuộc thi ta cũng phải thấy là.
Nó phải bám vào cái nội dung nữa. Đấy.
Nó như là cái cuộc thi là.
Mình nói là.
Làm bài nó phải.
Không bị lạc bài, lạc đề. Đấy.
Ít nhất thì tôi nghĩ là cái bộ ảnh đấy.
Cũng có thể là.
Vào cái giải ba là cũng phù hợp.
Còn cái ảnh về cái vượt đèo này.
Tôi nghĩ là đúng là chụp cái thể thao khó lắm.
Vì tôi đã từng đi chụp và tôi nghĩ chắc.
Nhiều người đi chụp, dùng nhiều thủ pháp.
Cái này thì tôi ngay từ lúc đầu tôi nói là.
Nó cũng đơn giản, chụp đơn giản.
Họ chỉ đón ở trên.
Nhưng cái sự giản dị của bức ảnh đó.
Thì cũng tạo cái hiệu quả lạ.
Vì đằng sau cái background, tức là cái hậu cảnh nó cũng.
Cái độ nhòe nó vừa phải.
Tôi nghĩ là.
Thấy cái sự bứt phá của.
Của cái top đua đang vươn tới.
Còn cái bức ảnh này.
Trên đỉnh Tà Xùa này, cái khoảnh khắc.
Thì tôi nghĩ là như các anh phân tích thì tôi thấy cũng đúng.
Xin cảm ơn ban giám khảo.
Thưa quý vị, sau đây trước khi đến.
Với thời điểm công bố hai giải xuất sắc nhất.
Của cuộc thi tháng này thì chúng ta sẽ cùng đến.
Với tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Với sự hướng dẫn của nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Và lần này thì anh sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn.
Một kỹ thuật hết sức đặc biệt.
Đó là kỹ thuật chụp ảnh phản chiếu nước.
Chào các bạn.
Tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Buổi hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn về chủ đề.
Chụp ảnh phản chiếu.
Có nghĩa là ảnh vật soi bóng trên mặt hồ.
Với chủ đề ảnh phản chiếu.
Thì có những yêu cầu quan trọng.
Thứ nhất là ta phải chọn.
Những ngày trời.
Mặt hồ không gợn sóng.
Thứ hai là ta sẽ chọn những cái bối cảnh.
Và có càng phong phú màu sắc càng tốt.
Ví dụ những công trình kiến trúc.
Dải mái ngói đỏ tươi.
Hoặc là những cái màu rất mạnh.
Thì nó in bóng trên mặt hồ.
Và nó tạo ra những cái tương phản, những cái chi tiết trên mặt hồ.
Sẽ rất hiệu quả.
Đây là chủ đề phong cảnh.
Thì ta sẽ chọn độ mở ống kính khép sâu.
F8 cho tới F11.
Và bên cạnh đó thì tất nhiên ta phải cần.
Một chiếc chân máy rất là vững chắc.
Bởi vì khi chụp với độ mở sâu.
Thì thường tốc độ sẽ chậm xuống.
Hoặc ta phải điều chỉnh lại ISO cân bằng.
Để cho tốc độ không quá chậm nếu phải cầm tay.
Về kỹ thuật, ta có thể tiến hành theo hai hướng.
Một là ta sẽ dùng tốc độ cao.
Tốc độ 1/250 giây tới 1/500 giây.
Hai, ta sẽ dùng theo hướng.
Là dùng tốc độ chậm khoảng 1 phần.
Tới 1 phần 60 giây.
Ở tốc độ cao thì phần phản chiếu.
Sẽ được ghi lại rất chi tiết, rất rõ ràng.
Còn ở phương án.
Dùng giải pháp tốc độ chậm.
Thì phần phản chiếu.
Thì sẽ cho ra những cái hình mờ.
Lăn tăn lăn tăn cũng khá là đẹp.
Khi đó thì chủ yếu cái bức ảnh ta sẽ nhấn mạnh vào.
Ảnh phía trên mặt hồ.
Còn phía dưới mặt hồ thì sẽ chỉ là.
Những cái tương phản về màu sắc.
Nó tôn cho cái chủ thể chính.
Ở phía trên mặt hồ.
Ngoài ra thì với chủ đề này ta thường.
Chụp xa từ bờ hồ bên này.
Qua bờ hồ bên kia hoặc là chụp ở những thung lũng.
Cần phải có một cái ống telezoom.
Để bổ sung những tình huống chụp.
Đặc tả những cái góc cảnh nhỏ.
Sau đây tôi sẽ tiến hành những cái tình huống.
Chụp minh họa.
Như vậy tôi vừa chia sẻ cùng các bạn.
chủ đề này
Chủ đề chụp phản chiếu.
Còn gọi là chụp soi bóng.
Thì hy vọng là những cái chia sẻ của tôi vừa rồi.
Cũng giúp ích được cho các bạn.
Khi gặp những chủ đề này.
Quý vị và các bạn vừa được trải nghiệm.
Phần kỹ thuật chụp ảnh phản chiếu nước.
Của nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Về cho chúng tôi theo địa chỉ.
Hy vọng là chương trình đã cung cấp.
Cho các bạn những kiến thức.
Cơ bản để có thể sáng tác được những tác phẩm đẹp.
Và có ý nghĩa.
Và đề cử giải nhất và nhì của các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố.
Hai tác phẩm được đề cử giải nhất và nhì của chương trình.
Đó là bộ ảnh Kỳ diệu Hang Tiên Quảng Bình.
Của tác giả Đinh Công Tâm.
Đến từ tỉnh Sóc Trăng.
Và tác phẩm Sắc màu cuộc sống của tác giả Lê Đức Thành.
Đến từ tỉnh Quảng Bình.
Và ngay sau đây tôi xin phép được mời.
Ban giám khảo đưa ra nhận xét về hai tác phẩm.
Được đề cử giải cao nhất.
Của cuộc thi tháng lần này.
Xin mời nhà báo Vũ Anh Tuấn ạ.
Cái bộ ảnh về kỳ diệu hang tiên Quảng Bình.
Thì tôi nghĩ đánh giá đây là cái bộ ảnh rất tốt.
Quảng Bình thì cũng quá nhiều.
Cái địa danh.
Là cái di sản của thế giới.
Rất nhiều các hang động nổi tiếng.
Như là vừa rồi là có cái hang Sơn Đoòng.
Và bây giờ tôi mới được lại nhìn thấy.
Cái Hà Tiên, cái Quảng Bình.
Tôi được biết là.
Cái chụp hang động ấy thì tôi còn nghe.
Thấy cả những câu chuyện là phải.
Rèn luyện sức khỏe và tập thể dục.
Và còn đem theo rất nhiều.
Theo trang thiết bị để vào chụp hang động.
Vì cái hang động ấy.
Bản thân cái hang động là nó tối.
Cái ánh sáng nó.
Nó hút ánh sáng ghê gớm.
Có khi đem đèn vào đấy là nhiều cái đèn mà.
Phải có cái đèn chuyên dụng.
Và phải chân máy.
Vừa phần nữa phải cả sức khỏe nữa.
Và cách nhìn tôi nghĩ là cái bộ ảnh này.
Cách nhìn của tác giả.
Là cái lựa chọn những cái góc độ.
Biến cái hang động.
Trở thành lung linh và kỳ ảo.
Thì tôi nghĩ là đây là bộ ảnh mà.
Phải nói từ các tác giả cũng kỳ công.
Theo tôi được biết là nhiếp ảnh gia.
Chụp hang Sơn Đoòng là để mang vào đó.
Thiết bị tính theo kg.
Thì là anh ta mang tương đương gần 2 tấn.
Thiết bị đèn và máy nổ.
Chỉ để phát điện và để thắp sáng được cái hang đó.
Và không biết là tác giả này đã mang bao nhiêu kg.
Hành lý cũng như là những cái thiết bị.
Tôi cũng có trao đổi với cả một số anh em.
Và họ cũng rủ nhau để đi chụp.
Chụp hang động.
Nhất là vào những nơi mà nó.
Tối om như thế là dễ trơn trượt.
Mà mình mà không có sức khỏe.
Và thiết bị nó nặng như thế.
Thì mình không vác nổi.
Và chưa kể là ví dụ như để đạt được những hiệu quả.
Mà tác phẩm mà bắt mắt.
Khiến cho người ta xem.
Người ta thấy rung động.
Và nhìn ra cái chất của.
Của cái hang động nó hùng vĩ.
Kỳ vĩ như thế.
Thì bản thân là ngoài anh sức khỏe ra rồi.
Đấy là còn.
Thì anh phải có cái cách nhìn.
Phải nói phải thực sự là.
Có cái cách nhìn tương đối độc đáo.
Thì mới có cái bộ ảnh tốt như này.
Tôi nghĩ rằng là.
Nhưng ánh sáng ở đây rất là tốt.
Về mặt tạo hình bố cục.
Các đường nét cũng rất là tốt.
Bởi vì là tạo ra cái màu sắc.
Yếu tố về thị giác.
Yếu tố thị giác là hấp dẫn.
Và cái câu chuyện cũng thú vị.
Tôi nghĩ rằng là nó rõ ràng là đem lại một sự khám phá.
Ảnh du lịch là khám phá.
Thật ra nhiều người nhầm tưởng du lịch.
Là chỉ là ghi lại, không phải.
Du lịch là khám phá.
Đem lại cái gì mới mẻ.
Thì tôi sẽ đến đây.
Tôi muốn đến đây.
tôi cũng muốn đến đây
tôi cảm giác rằng đây là một cái gì đó thú vị
Một cái gì đó thu hút người ta.
Về ánh sáng rất là tốt.
Trong khi đó so với cái ảnh đơn kia.
Thì rõ ràng ánh sáng nó không mạnh.
Câu chuyện thú vị như ánh sáng.
Ảnh đơn kia.
Nó hơi phẳng, vẫn là phẳng.
Câu chuyện ánh sáng không thú vị.
Vì thế cái sự lung linh của nó.
không thể bằng bộ ảnh này được
Và sự công phu của bộ ảnh.
Tôi nghĩ nó mạnh hơn.
Nó có một gì đó.
Nó làm người ta thu hút.
Nó làm người ta thú vị.
Là cảm giác cảm xúc.
Hai cái ảnh này.
Chính là nó đã gói gọn lại.
Cái chủ đề cuộc thi.
Đất nước, con người đấy.
Với đề tài Việt Nam đất nước con người.
Chúng tôi chọn cái này.
Là muốn để khẳng định.
Là Việt Nam bên cạnh những cái.
Chúng ta còn có cái may mắn.
Vì trời đất cũng cho.
Cái dân tộc Việt Nam này.
Nhiều cái đẹp lắm.
Thế còn cái kia.
Chính là con người đấy.
Cái câu chuyện.
Của những gia đình người Việt.
Những cái hạnh phúc.
đó là một cái
Nhỏ.
Còn đơn giản.
Nó còn đơn sơ thôi.
Trong một cái khung cảnh.
Nó cũng dễ thương.
Cho nên là chúng tôi.
Nhấn mạnh cả hai ý này.
Vâng, xin cảm ơn.
Những chia sẻ của ban giám khảo.
Ngay sau đây thì dựa trên kết quả.
Từ phiếu bình chọn.
Tôi xin phép được công bố.
Giải nhì của cuộc thi.
Đó là tác phẩm.
Sắc màu cuộc sống.
Của tác giả Lê Đức Thành.
Đến từ Quảng Bình.
Và như vậy.
Tác phẩm đạt giải nhất.
Của cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam số 4.
Với chủ đề Việt Nam đất nước con người.
Đó là tác phẩm bộ ảnh.
Kỳ diệu Hang Tiên Quảng Bình.
Của tác giả Đinh Công Tâm.
Ở Sóc Trăng.
Và đây cũng là lần đầu tiên.
Một bộ ảnh đã đạt giải cao nhất.
Của cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam.
Và có lẽ chúng ta sẽ kết nối ngay.
Với tác giả Đinh Công Tâm.
Đến từ tỉnh Sóc Trăng.
Để biết cảm xúc của anh.
Lúc này như thế nào?
Xin mời thư ký trường quay ạ.
alo xin lỗi
Anh Tâm ơi.
Chúng tôi ở ban giám khảo.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Báo Nhân Dân.
Chúng tôi xin chúc mừng anh.
Là cái bộ ảnh bộ của anh.
Kỳ Diệu Hang Tiên Quảng Bình.
Đã đoạt giải nhất cuộc thi tháng này.
Thì rất muốn biết.
cảm xúc của anh cũng là như thế nào
rất cảm ơn
Tôi cũng rất là mừng, cũng cảm ơn chương trình thôi chứ không. Dạ.
Anh.
anh tâm ơi
Thì hỏi anh một chút.
Khi chụp bộ ảnh này.
Thì cái khó khăn của anh như thế nào?
Cũng như cảm xúc của anh.
khi vào hang tiên như thế nào
Anh nói thêm một chút.
Bọn tôi có 6 người.
Trải qua một cái cảm giác là.
Tham gia một cái tour.
Về thám hiểm.
2 ngày một đêm.
Ở trong cái hang Tiên.
Là một cái hang động.
Trong cái hệ thống hang Tú Làn.
Của tỉnh Quảng Bình.
Phải nói là.
Trong chuyến đi này.
Tôi trải nghiệm.
Tất cả các cảm xúc.
Những cái khó khăn.
Của cái trên đường.
Và đặc biệt là.
Cái cảm xúc nó vỡ òa.
Trước một cái.
Cái kỳ vĩ.
Của Trung Hiền.
Đi chụp ảnh.
Trong hang.
Nó rất là khó.
Ở trong hang á.
Tối nó hầu như là vĩnh cửu.
Khi mà có người vô.
Mới có ánh sáng.
Do đó là.
Khi chúng tôi qua.
Rất là khó khăn.
Đi ra đường.
Trong hang á.
Là vừa nước.
Trơn trợt.
Và đặc biệt là.
Mà mình mang theo.
Để mình chiếu sáng á.
Thì cái lượng pin.
Có hạn.
Cũng khó khăn.
Trong cái việc.
mà mình chỉnh
Chỉnh các cái thông số cho máy. Dạ.
anh hỏi một câu cuối cùng thôi
Tức là trong.
Phẩm tác phẩm ảnh của anh.
thì đều có nhân vật
Đứng ở đấy.
thì không biết đó là
người trong hoàng của anh
hay là chính anh
Đứng ở đấy.
Poster, các bạn poster.
trong chương trình thám hiệp
dạ cảm ơn anh tâm
Chúc mừng anh Tâm. Dạ, cảm ơn chương trình. Dạ. Dạ.
một lần nữa chúc mừng anh tâm
dạ cảm ơn
một lần nữa
Chúc mừng tác giả.
Và cảm ơn các vị ban giám khảo.
Bạn ơi hãy đến thăm quê hương chúng tôi.
Ngắm mặt biển xanh xa tít chân trời.
Nghe sóng vỗ dạt dào biển cả.
Vút phi lao gió thổi trên bờ.
Những câu hát của nhạc sĩ Đỗ Nhuận.
Đã phần nào ký thác.
Chọn vẻ đẹp chân thực.
Nhưng rất tráng lệ.
Nên thơ của non sông đất nước.
Và ước vọng hòa bình.
Tiến ra biển lớn.
Của con người Việt Nam.
Đang hòa mình.
Và sự phát triển mạnh mẽ.
Trên con đường hội nhập cùng thế giới.
Chính là niềm tự hào.
Của mỗi người Việt Nam.
Dù có đi năm châu bốn bể.
Định danh trên bản đồ thế giới.
Con người đất nước Việt Nam.
Luôn được đánh giá cao.
Bởi chính lịch sử lâu dài.
Suốt chặng đường xây dựng.
Tình hữu nghị thân ái.
Và trên hành trình tiếp đón.
Những cửa ngõ văn minh thế giới.
Người Việt mang theo niềm tự hào dân tộc.
Tình yêu quê hương đất nước.
Để làm kim chỉ nam dẫn đường.
Và xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Đã nhiệt tình tham gia cuộc thi.
Của các nhà nhiếp ảnh.
Chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp.
Trong cả nước.
Chính điều này đã làm nên.
Sự thành công của chương trình.
Và sau đây.
Thay mặt ban tổ chức.
Tôi xin phép được công bố.
Chủ đề cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam.
tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Đó là Vẻ đẹp người lao động.
Và với chủ đề này.
Ban giám khảo.
Cần có những gợi ý cho tác giả.
Trên cả nước.
Và xin mời ông Vũ Huyến ạ.
Hình ảnh người lao động.
Ở trên này thì cũng rất nhiều.
Nhưng mà tôi thấy thường.
Là người ta hiểu lao động.
Tức là chỉ là lao động.
Sản xuất nông nghiệp.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Hình thức lao động.
Đặc biệt lao động trí óc.
Anh Việt Văn có gợi ý gì?
Cho những tác giả.
Sẽ tham gia trong cuộc thi tháng này không ạ?
Tôi nghĩ rằng là.
Có những người.
Mà tôi cảm giác rằng.
Họ chỉ đẹp.
Khi lao động.
Có những người.
Vẻ đẹp Á Động rất là đặc biệt.
Họ toát lên cái vẻ đẹp.
Rất khó nắm bắt.
Vì thế chụp được hình ảnh.
Rất khó.
Và vì thế tôi cần.
Tôi mơ ước là.
Nhìn thấy những hình ảnh.
Về lớp trẻ nhiều hơn.
mỗi lớp chủ nhân tương lai
một lớp nước
Những cái lớp trẻ đang từng ngày.
Từng giờ đóng góp đất nước.
Về mặt trí tuệ.
Nhà báo Vũ Anh Tuấn.
Mong muốn sẽ nhìn thấy.
Những tác phẩm dự thi như thế nào ạ?
Tôi chỉ nói ngắn gọn là.
Cũng chỉ mong các nhà nhiếp ảnh.
Hãy tự làm mới mình.
Và sẽ chụp.
Gửi những cái tác phẩm.
Thực sự là mình.
Có cái sự sáng tạo.
Và đầu tư.
Nhiều hơn nữa.
Ngay từ bây giờ.
Quý vị và các bạn.
Có thể gửi tác phẩm dự thi.
Về cho chúng tôi.
Tại địa chỉ.
Vẻ đẹp VNND.
gmail com.
Thời hạn nhận ảnh.
Sẽ là trước 24.
Ngày 20 tháng.
Quý vị và các bạn.
Cũng có thể truy cập.
Vào fanpage của chương trình.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như là thông tin.
Của cuộc thi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã chú ý theo dõi chương trình.
Của chúng tôi.
và hẹn gặp lại.